Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Gia Lai.
Về tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh năm 2018, cùng sự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những thành tích.
Mà tỉnh Gia Lai đạt được trong năm 2018, nhất trí với phương hướng nhiệm vụ đề ra trong năm 2019.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý, trong thời gian tới, tỉnh cần chú trọng phát triển kinh tế.
Gắn với giữ vững quốc phòng an ninh, nhất là an ninh biên giới, phải mạnh dạn phát triển dịch vụ du lịch.
Phát triển công nghiệp có chọn lọc, sản xuất phải gắn với chế biến, chú trọng công tác trồng rừng.
Bảo vệ rừng, giao đất, giao rừng phải đảm bảo đời sống cho người dân giữ rừng.
Tỉnh cũng phải tiếp tục hoàn thiện các chính sách, cơ chế nhằm phát huy các tiềm năng thế mạnh sẵn có của tỉnh.
Trong thời gian thăm và làm việc tại Gia Lai, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm, tặng quà.
Hai gia đình chính sách, người có công đang sinh sống trên địa bàn thành phố Pleiku.
Thủ tướng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn biết ơn sâu sắc những công lao, cống hiến.
Hy sinh to lớn của các gia đình chính sách đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của dân tộc ta.